Trong khuôn khổ đối thoại Shangri La lần thứ 18 đang diễn ra tại Singapore.
Đã diễn ra phiên toàn thể thứ năm với chủ đề ngăn ngừa xung đột tại các lĩnh vực có cạnh tranh.
Tại phiên toàn thể này, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam Ngô Xuân Lịch đã có bài phát biểu với chủ đề.
Giải quyết tranh chấp trong không khí hòa bình với tinh thần đối tác vì trách nhiệm cộng đồng.
Tại phiên đối thoại, Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch cho biết.
Để giải quyết các tranh chấp hiện nay, các quốc gia cần đề cao không khí hòa bình với tinh thần đối tác và vì trách nhiệm với cộng đồng.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cho rằng việc các bên liên quan ngồi lại với nhau.
Đối thoại để cùng tìm giải pháp hòa bình giải quyết tranh chấp, bất đồng là hành động tích cực cần được ủng hộ và cổ vũ.
Thưa toàn thể các quý vị, châu Á Thái Bình Dương đang ở giai đoạn chuyển mình trong một thế giới đầy biến động.
Thách thức nhiều nhưng vận hội và tiềm năng rất lớn. Trách nhiệm đặt lên vai mỗi chúng ta.
Tôi lạc quan rằng với trách nhiệm trước cộng đồng, sự thiện trí và thực tâm của tất cả chúng ta.
Nhằm tăng cường đối thoại, hợp tác, giải quyết bất đồng, khác biệt bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Thì những sóng gió, những khác biệt đang tồn tại không thể ngăn cản bước tiến hướng tới mục tiêu cao cả là hòa bình.
Ổn định và thịnh vượng cho mỗi quốc gia và cả khu vực. Xin trân trọng cảm ơn.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cũng khẳng định Việt Nam luôn ủng hộ giải quyết tranh chấp trong không khí hòa bình.
Với tinh thần đối tác vì trách nhiệm cộng đồng. Liên quan đến vấn đề Biển Đông, Việt Nam mong muốn các bên liên quan tăng cường đối thoại.
Tham vấn, cùng nhau quản lý rủi ro và ngăn ngừa xung đột.